Trú tại tỉnh Gia Lai. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố 11 đối tượng đều trú trên địa bàn huyện về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào hồi 1 giờ ngày 30 tháng 11, tổ công tác công an huyện Cao Lộc phối hợp với đồn biên phòng Thanh Lòa đã phát hiện bắt quả tang 11 đối tượng đang đánh bạc đều trú tại huyện Cao Lộc.
Tăng vật thu giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng tổng số tiền trên 19 triệu đồng, một bộ bài và một số tăng vật có liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi.